Trước dịch sốt xuất huyết bùng phát và lây lan tại Quảng Bình.
Chiều ngày 6 tháng 11, đoàn công tác của Viện Pasteur Nha Trang đã có cuộc họp với Sở Y tế Quảng Bình.
Để bàn về công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Theo Sở Y tế Quảng Bình, đến ngày 4 tháng 11, dịch sốt xuất huyết xảy ra tại 8 trên 8 huyện, thị xã, thành phố.
Với 7.901 trường hợp mắc, trong đó có 3 trường hợp đã tử vong.
Dù đã có nhiều cố gắng trong giám sát, tổ chức xử lý ổ dịch.
Song dịch bệnh này tại Quảng Bình vẫn diễn biến phức tạp, số lượng người bị mắc bệnh vẫn còn cao.
Nhiều bệnh viện trong tỉnh quá tải do người bị sốt xuất huyết nhập viện điều trị.
Trong khi đó, thời tiết giao mùa, mưa nắng đan xen tạo điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Viện Pasteur Nha Trang đề nghị Sở Y tế tỉnh Quảng Bình tiếp tục tăng cường giám sát người bệnh các tuyến.
Xử lý ổ dịch kịp thời, tăng cường hoạt động truyền thông nhằm phát huy tính chủ động tích cực của người dân trong công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Làm tốt công tác thu dung điều trị kịp thời, hiệu quả cho người bệnh.